Những năm gần đây, tại các thành phố lớn, người dân đã sử dụng năng lượng mặt trời để phục vụ sinh hoạt.
Tuy nhiên, phạm vi sử dụng và sản phẩm còn chưa đa dạng và giá thành còn cao.
Chính vì thế, việc tận dụng nguồn năng lượng mặt trời còn chưa tương xứng với tiềm năng.
Vừa qua, Đại sứ quán Phần Lan đã tài trợ cho dự án thí điểm năng lượng bền vững cho các hộ gia đình trong đô thị ở Hà Nội.
Dự án này được kỳ vọng sẽ mang lại một lựa chọn mới cho người dân trong tiêu thụ năng lượng.
Cũng giống như nhiều gia đình ở Hà Nội, gia đình bà Trần Thị Thái Hà sống trong căn hộ cao tầng hình ống.
Do thiết kế này nên việc sử dụng điện để chiếu sáng lớn và sử dụng các trang thiết bị tiêu thụ điện năng tăng cao.
Hàng tháng, tiền điện của gia đình bà khá tốn kém.
Từ khi chuyển sang không dùng bếp ga nữa mà dùng bếp điện từ.
Thì điện giá điện, cái thanh toán tiền điện hàng tháng là tăng lên, tăng vụt lên.
Bình thường khoảng độ 2,2 triệu, từ 2 triệu đến 2 triệu 2, tức là tất tật là dùng điện hết.
Nhưng kể từ tháng 9 đến nay, tiền điện hàng tháng đã giảm bởi gia đình bà được chọn làm hộ thí điểm của dự án năng lượng bền vững cho các hộ gia đình trong đô thị ở Hà Nội.
Gia đình bà Trần Thị Thái Hà được lắp đặt dàn pin năng lượng mặt trời và thiết bị quản lý năng lượng.
Sau 10 ngày lắp đặt, hệ thống đã được vận hành và các thiết bị điện tử đều có thể sử dụng từ nguồn điện.
Này giúp giảm gần 40% chi phí tiền điện, đáp ứng được mục tiêu của dự án.
Chúng tôi đi qua ba bước là từ thay đổi hành vi, nâng cấp công trình và cuối cùng mới là sử dụng cái năng lượng.
Tái tạo, cụ thể là năng lượng mặt trời như thế nào.
Chúng tôi muốn thay đổi cái nhận thức và hành vi, cụ thể là cái nhóm người mà có thu nhập trung bình trở lên.
Ở cái trình độ cao, có học thức về hành vi của họ về năng lượng cũng như là làm thế nào để chúng ta có thể bảo vệ môi trường.
Nhưng mà ở dưới một cái góc độ là sử dụng tài nguyên bền vững.
Ngoài tiết kiệm tài chính, mô hình thí điểm cho thấy kết quả đạt được về các giải pháp kỹ thuật cho người sử dụng.
Tuy nhiên, để nhân rộng dự án trong thời gian tới vẫn còn gặp nhiều khó khăn và hạn chế.
Những khó khăn chính mà dự án nhận được hầu hết lại chính là từ cái nhận thức của cộng đồng.
Mọi người nghĩ là việc lắp đặt này nó khó, nó quá đắt đỏ hoặc là nó quá phức tạp.
Do đó cái khó khăn lớn nhất của dự án đấy là thuyết phục được cái người người ta đồng ý cho mình lắp đặt ở người ta.
Và cái nâng cao cái nhận thức của họ.
Bên cạnh cái việc lắp đặt hệ thống pin mặt trời trên mái nhà.
Thì cái việc thay đổi hành vi sử dụng năng lượng trong gia đình nó cũng quyết định.
Quan trọng không kém cái việc lắp đặt thêm cái hệ thống mới.
Hy vọng trong tương lai không xa, với sự phát triển các giải pháp năng lượng bền vững như của dự án.
Người dân sẽ sử dụng nhiều hơn nữa nguồn năng lượng bất tận từ mặt trời, góp phần bảo vệ môi trường.